Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có công điện chỉ đạo gửi Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu, giải vô địch bóng đá Nam Mỹ và vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á, nhằm chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn, góp phần thực hiện mục tiêu.
Giăng dây đấu điện chống trộm làm chết người rồi đem vứt xác phi tang. Đối tượng Nguyễn Văn Tồn, trú tại xã Thạch Xuân, huyện Châu Thành A vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ. Nạn nhân trú cùng địa phương được người nhà phát hiện tử vong tại mương nước gần nhà. Bước đầu, Tồn khai nhận vì nhiều lần bị mất trộm nên mua dây chì về ra ngoài vườn để dọa. Phát hiện nạn nhân tử vong trong vườn nên đối tượng đã đem vứt xác phi tang. Đội cảnh sát hình sự công an thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phá chuyên án bắt giữ nhóm đối tượng gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị trên 500 triệu đồng. Trong đó, ba đối tượng Đặng Thế Hậu, Triệu Văn Hoan, chú tỉnh Đắk Lắk và Phạm Văn Hoạt, chú tỉnh Đắk Nông đều từng có tiền án rủ nhau thuê nhà trọ rồi đi trộm cắp. Và đối tượng Trịnh Đình Thược, chú thành phố Buôn Ma Thuột là người chuyên tiêu thụ tài sản do ba đối tượng trộm cắp.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 31 tháng 5 vừa qua, bức ảnh giấc nghỉ trưa của cậu bé 3 tuổi là F1 ở Việt Yên, Bắc Giang được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội khiến cho nhiều người thương cảm.
Và cũng giống như cậu bé này, khi mà dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp trở lại thì hàng nghìn trẻ em khác cũng đã phải vào ở trong các khu cách ly tập trung. Trong giờ đó thì nhiều em nhỏ không có người nhà đi cùng. Tuổi còn rất nhỏ nhưng các em đang phải tự lập để chiến đấu với dịch bệnh.
Vâng, thưa quý vị, dù là những đối tượng.
Được ưu tiên cả về vật chất lẫn sự quan tâm của nhân viên y tế, thế nhưng ít nhiều các em vẫn cảm thấy thiếu thốn cũng như là gặp khó khăn khi phải xa gia đình dài ngày. Và đây cũng là chủ đề được cư dân mạng quan tâm và bình luận. Mời quý vị cùng theo dõi.
Không riêng người lớn, Covid-19 đẩy nhiều đứa trẻ, thậm chí mới 3 ngày tuổi, vào cảnh khát sữa, phải đi cách ly tập trung. Có những em nhỏ chưa biết Covid-19 là gì.
Hai chị em tự chăm nhau trong khu cách ly.
Bé trai 4 tuổi mặc đồ bảo hộ kín mít trong khu cách ly, tay ôm khư khư hộp sữa.
Nhiều em bé ở Điện Biên đi cách ly không có quần áo hay đôi dép.
Hay có những em phải mặc đồ bảo hộ kín mít giữa tiết trời nắng nóng vừa qua.
Những hình ảnh được chia sẻ đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng và khiến nhiều người xót xa.
Thương các bé, mong các bé được bình an.
Nhìn thương quá, nóng thế này các con chịu sao nổi.
Đúng là các cháu còn quá nhỏ để phải cách ly tập trung.
Cần lắm các cơ quan chức năng gấp rút nghiên cứu thêm việc cách ly trẻ nhỏ thế này.
Thương các con thật, độ tuổi ăn tuổi chơi, các con cần lắm hơi ấm của người thân.
Mong sớm có phương án cho các con tự cách ly tại gia đình để các con được gần người thân.
Hơn 4.000 trẻ em đang ở điểm nóng dịch bệnh.
Phải đi cách ly tập trung, rời xa vòng tay gia đình.
Trong dịch bệnh, trẻ em là đối tượng phải chịu nhiều thiệt thòi.
Cư dân mạng đều mong rằng dịch sẽ nhanh chóng được kiểm soát để các con trở về cuộc sống vô tư như thường ngày.
Bởi các em có thể đang phải đối diện với nhiều vấn đề, nhất là về tâm lý.
Nhiều cư dân mạng cho biết họ đã không cầm được nước mắt khi chứng kiến khoảnh khắc em bé 3 tuổi.
Chui xuống gầm giường trong khu cách ly để trốn vì lạ nhà và sợ.

Phần dịch bệnh nữa, nhưng nhiều khi đánh giá chưa hết sự tác động của tâm lý, nhất là trẻ con.
Mong rằng học kỳ trải nghiệm thú vị ngoài giáo án ở trường sẽ chỉ làm các con trưởng thành hơn.
Thương các cháu và rất chia sẻ với các nhân viên trực tiếp chăm sóc các cháu.
Nhiều người lớn cần tuân thủ tốt yêu cầu của chính phủ thì trẻ em đỡ khổ, không phải đi cách ly.
Chợt nghĩ, ánh mắt của trẻ thơ.
Hình ảnh động lòng người từ.
Khu cách ly mà F1 gồm những bạn nhỏ.
Có gợi lên tinh thần chống dịch như chống giặc trong cộng đồng.
Hay mọi người lại lướt qua, tiếp tục chủ quan?
Hay thậm chí một số người lớn còn trốn cách ly, không khai báo y tế.
Dù trong điều kiện còn nhiều lo toan.
Nhưng cả xã hội vẫn luôn dành cho các em sự quan tâm, yêu thương.
Để các em phải đi cách ly không cảm thấy đơn độc.
Cư dân mạng mong rằng chỉ cần chúng ta ở yên.
Chỉ cần mỗi người ý thức nguyên tắc 5K.
Là mình đã có thể góp sức.
Cho cuộc chiến thành công và sớm kết thúc hơn.
Và đó cũng là để cho những đứa trẻ sớm được về nhà.
Hoặc được gặp lại bố mẹ mình.
Bạn nghĩ sao về những đứa trẻ kiên cường trong khu cách ly?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Bản đồ chung sống an toàn với Covid, antoancovid.vn.
Được sinh thái Việt số hóa phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Công Thương triển khai cho các bến tàu xe.
Phương tiện vận tải hành khách vào các khu vực công nghiệp, khu chợ.
Nếu như khai báo đầy đủ các tiêu chí quy định.
Bản đồ sẽ hiện màu xanh và ngược lại.
Nếu không khai báo sẽ hiện màu đỏ.
Và qua thông tin trên trang web này thì.
Cũng như là phần mềm thì người dân có thể nhận biết.
Và có thể lựa chọn được doanh nghiệp.
Hay là loại phương tiện an toàn cần di chuyển.
Vâng, thiết thực và cũng là chỉ đạo của người đứng đầu.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Từ cuối năm hai nghìn.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện nay thì vẫn còn không ít doanh nghiệp vận tải.
Chưa thực hiện việc cài đặt.
Cũng như là cập nhật các thông tin liên quan đến bản đồ an toàn phòng chống covid mười chín.
Vì sao việc triển khai đã từ lâu mà vẫn còn tồn tại thực trạng như vậy?
Xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Là một trong những doanh nghiệp vận tải đang hoạt động tại bến xe Giáp Bát, thành phố Hà Nội.
Anh Long cho biết việc cài đặt ứng dụng bản đồ an toàn phòng chống Covid.
Đã được doanh nghiệp triển khai ngay từ các thời gian đầu khi có yêu cầu của các cơ quan chức năng.
Và với việc cài đặt như vậy, việc quản lý hoạt động vận tải cũng thuận lợi hơn nhiều so với trước kia.
Đồng thời cũng chủ động kiểm soát được công tác phòng chống dịch bệnh trên phương tiện kinh doanh vận tải.
Trước kia thì chúng tôi làm qua văn bản chuyển lên sở.
Thế nhưng bây giờ qua internet thì chúng tôi gửi lên qua mạng, qua sở thôi. Đấy.
Thì nó thuận tiện, nó đỡ mất thời gian cho người quản lý thực sự ra làm cái này.
Thì nó thứ nhất về cái quản lý thì nó bớt coi rườm rà.
Hai nữa là mình chỉ có nhắc chung cho lái phụ xe và hướng dẫn lên xe, hướng dẫn cho hành khách mình.
Để có phòng chống nó làm sao nó có hiệu quả thôi.
Ứng dụng bản đồ an toàn Covid này.
Thì giúp cho các đơn vị cũng như là hành khách là nắm bắt được thông tin tốt hơn và cụ thể hơn.
Khi mà đi đến các điểm mà mình muốn đi đến.
Thực tế cho thấy, sau một thời gian triển khai thực hiện bản đồ chung sống an toàn với Covid-19.
Đối với các phương tiện vận tải khách, nhiều đơn vị vận tải chưa thực hiện.
Một số doanh nghiệp cho rằng cần quảng bá nhiều hơn thì người dân mới biết đến.
Và ứng dụng mới có hiệu quả.
Nếu chỉ dùng thay báo cáo thì nên bớt báo cáo giấy để giảm việc cho doanh nghiệp.
Đáng chú ý, việc triển khai ứng dụng đã được Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Yêu cầu các sở giao thông vận tải địa phương triển khai từ tháng 1.
Tuy nhiên đến nay, tỷ lệ các doanh nghiệp kinh doanh vận tải khách.
Các bến xe cập nhật vào phần mềm này rất thấp.
Về cái bản đồ, cái dịch vụ về cái Covid ý.
Thì cái thuận lợi cho nhà xe thì về mặt kinh tế là kém.
Là người ta không đi lại.
Cái thứ hai nữa là cái doanh thu của doanh nghiệp là kém lắm.
Không thể nào lấy đâu mà bù lỗ.
Gần như là mong chạy để giữ lấy khách, đủ lấy tiền dầu để cho xe hoạt động.
Trong cái mùa dịch này nhiều doanh nghiệp.
Nó gọi là để cài đặt những cái phần mềm này.
Thì nó tất nhiên là nó có phải có chi phí.
Nên gọi là có rất nhiều doanh nghiệp là làm ăn nó thua lỗ.
Nó ngại coi là những cái khoản chi phí phát sinh ra.
theo thủ tướng nguyễn văn văn
Theo thống kê của Bộ Y tế.
Đến tháng 5, nhóm doanh nghiệp vận tải loại phương tiện cập nhật.
Lên bản đồ chung sống an toàn với dịch covid.
Mới chỉ đạt hơn 33% trên tổng số 3.300 tài khoản đăng ký.
Là số ít đơn vị đã thực hiện cập nhật lên phần mềm.
Đại diện bến xe Giáp Bát khẳng định.
Dù ban đầu khi truy cập vào phần mềm có một số trục trặc về kết nối.
Nhưng đến nay, bến xe đã cập nhật thành công.
Và khai báo đầy đủ dữ liệu về phòng chống dịch covid mười chín lên phần mềm.
Đặc biệt, bến xe cũng lên các phương án khi có tình huống đột xuất liên quan đến dịch bệnh. Trên địa bàn bến xe Giáp Bát thì khi mà phát hiện.
thời gian tới trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín

Tạp của dịch COVID-19, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiếp tục yêu cầu Giám đốc Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố trực tiếp chỉ đạo, quyết liệt đôn đốc các đơn vị kinh doanh vận tải.
Các bến xe trên địa bàn cần khẩn trương đăng ký tài khoản.
Cập nhật thông tin lên phần mềm an toàn COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Quý vị và các bạn thân mến, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều địa phương trên cả nước đã cho học sinh các cấp nghỉ hè sớm.
Ở những địa phương chưa có dịch bệnh xuất hiện thì học sinh cũng sắp bước vào kỳ nghỉ hè sau một năm học vất vả.
Điều này đồng nghĩa với việc là các em sẽ nghỉ hè trong bối cảnh cả nước thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Việc tìm sân chơi đảm bảo cho trẻ em thoải mái vận động vui chơi.
Thế nhưng an toàn trong thời điểm dịch bệnh đang là một vấn đề quan tâm của các bậc phụ huynh.
Chung tay bảo vệ, chung tay đảm bảo thực hiện quyền trẻ em, bảo vệ trẻ em trong thiên tai dịch bệnh.
Đây cũng chính là chủ đề của tháng hành động vì trẻ em năm nay.
Và để có thêm những chia sẻ xung quanh câu chuyện này, chúng tôi đã mời tới trường quay ngày hôm nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà đến từ Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Vâng, trước tiên xin được trân trọng cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Câu hỏi đầu tiên xin được phép dành cho anh.
Tình cảnh chung hiện nay của nhiều gia đình đó là các con đã phải nghỉ hè sớm.
Thế nhưng là do tình hình diễn biến dịch bệnh rất là phức tạp.
Cho nên là cũng không có điều kiện để ra ngoài để tham gia những cái hoạt động ngoài trời.
Mà chủ yếu là các con ở trong nhà để chơi game online hay là sử dụng mạng xã hội.
Nếu như không có cái sự kiểm soát từ phía các bậc phụ huynh thì rõ ràng là sẽ có những tác động.
Ảnh hưởng đến các em. Anh có thể phân tích về điều này không ạ? Dạ vâng.
Có thể chia sẻ một cái điều này thì trong thời gian gần đây.
Một vài tháng gần đây.
Thì chúng tôi nhận được rất nhiều các cú điện thoại từ các bậc phụ huynh.
Đến để mà hỏi, để chia sẻ về những vấn đề của con đang gặp phải.
Đó là những cái vấn đề liên quan đến rối nhiễu tâm lý, những sự lo lắng, những cái sự căng thẳng của các em.
Mà trước đây thì rất là ít khi gặp phải.
Thì rõ ràng cái câu chuyện mà dịch bệnh, cái câu chuyện mà các em đang phải làm việc.
Ở trong những cái môi trường khép kín, đó là nhà gia đình của mình, nhà của mình.
Thì nó dẫn đến rất là nhiều những vấn đề về hệ lụy về mặt tâm lý ở đó.
Và đặc biệt là một trong những cái vấn đề mà UNICEF.
Người ta đã đưa ra cái cảnh báo đó là cái tỷ lệ trong cái giai đoạn dịch bệnh.
Giãn cách xã hội thì những cái trẻ em đang gặp phải những vấn đề liên quan đến lo âu.
Liên quan đến trầm cảm hay là những cái vấn đề rối nhiễu tâm lý khác.
Tăng vọt, và trong đó thì có việc là nghiện các thiết bị điện tử.
Và những thiết bị liên quan đến công nghệ thông tin.
Vâng, rõ ràng là mạng xã hội thì có thể giúp cho chúng ta có thể trò chuyện kết nối.
Thế nhưng cái môi trường này nó cũng tiềm ẩn rất nhiều những nguy cơ, rất nhiều những rủi ro.
Và một trong những thông điệp của tháng hành động vì trẻ em năm nay, năm 2021.
Đó là bảo vệ quyền của mọi trẻ em trên môi trường mạng.
Vậy vấn đề này thì các bậc phụ huynh cần có cái sự nhìn nhận hay là cái sự ứng xử như thế nào?
Để có thể bảo vệ các em khỏi những cái tác động tiêu cực của mạng xã hội?
Dạ vâng, ở đây chúng ta có thể nói như thế này này.
Là có lẽ là cái mạng xã hội nói riêng cũng như là cái môi trường internet nói chung ấy.
Nó là một cái môi trường mà nó chúng ta có cái cảm giác nó rất là an toàn.
Nó rất là yên bình.
Nó rất là tuyệt vời bởi vì ở đó con người được học, con người được tiếp xúc, con người được giải trí.
Và như vậy thì về nhìn chung chúng ta cảm thấy an toàn.
An toàn hơn nhiều so với cái môi trường bình thường mà chúng ta vẫn gặp phải ở phía bên ngoài cuộc sống chúng ta.
Và chính vì cái sự chủ quan này nó dẫn đến cái câu chuyện là các bậc cha mẹ thường ấy là ít khi nghĩ đến.
Là con mình ở trong nhà là có thể gặp phải những vấn đề liên quan đến tai nạn.
Đúng không? Thường chúng ta hay nói về cái tai nạn liên quan đến tai nạn thương tích.
Nhưng mà bây giờ chúng ta thấy rằng những vấn đề liên quan đến tai nạn.
Liên quan đến cái môi trường mạng.
Thì lại rất là nhiều. Tai nạn đây chúng ta muốn nói là về mặt thay đổi về mặt nhận thức các em.
Nó thay đổi về thói quen của các em.
Nó thay đổi cả cái nếp nghĩ, suy nghĩ của các em.
Và thêm một cái điều nữa, nó làm cho trẻ em rất là dễ dàng mắc nghiện những.
Những cái ứng dụng hay là những cái trò chơi ở trên mạng một cách phải.
Do đó ở đây chúng ta nhận thấy rằng là trong một cái môi trường mà các em bị khép kín bởi các mối quan hệ.
Có thể các em phải kết nối được với người này người kia.
Nhưng đa phần các em chỉ kết nối với cái máy tính hay chiếc cái điện thoại thôi.
Thì nó sẽ làm gia tăng cái nguy cơ các em lệ thuộc vào nó.
Cho nên một cái điều mà các bậc cha mẹ cần phải hết sức chú ý đó chính là.
Cái môi trường mạng nói chung và trong đó mạng xã hội nói riêng.
Nó chứa đầy những rủi ro.
Và những cái rủi ro này nó có thể tác động đến con em mình.
Nó gây ảnh hưởng đến con em mình rất là lớn.
Hơn nhiều lần so với cái môi trường mà chúng ta có thể thấy được phía bên ngoài.
Cho nên là cái sự cảnh giác của bà cha mẹ.
Trong cái điều kiện con mình đang phải ở nhà nghỉ hè.
Và thực hiện giãn cách xã hội.
Thì đó là một trong những cái nhận thức mà cha mẹ cần phải thay đổi.
Vâng, ở đây chúng ta đang nhắc đến rất nhiều.
Trách nhiệm của các bậc phụ huynh trong việc là chăm sóc hay là bảo vệ con cái.
Khỏi những tác động tiêu cực từ phía bên ngoài.
Thưa ông là chúng ta thấy rằng là cứ mỗi dịp mà trước hay là trong kỳ nghỉ hè.
Thì ở các địa phương thường xảy ra những tình trạng đuối nước.
Hay là tai nạn thương tích ở trẻ em.
Và gần đây nhất là một số những cái vụ việc liên quan đến xâm hại trẻ em.
Đây không phải là một vấn đề mới.
Thế nhưng tại sao nó vẫn hiện nay nó lại diễn biến phức tạp đến như vậy?
Dạ vâng, cái câu chuyện mà tai nạn thương tích hay là xâm hại trẻ em.
Thì nó có cái mối liên quan đến cái thói quen mà trẻ em đang thực hiện ở trong gia đình.
Và cái thói quen này lại phần lớn lại liên quan đến cái câu chuyện là.
Cha mẹ có chuẩn bị và có trang bị cho các em những kiến thức kỹ năng đầy đủ hay không.
Chúng ta vẫn thấy rằng là trong cái bối cảnh trẻ em phải nghỉ hè sớm.
Và trong cái điều kiện là chỉ tiếp xúc với mạng xã hội hay là mạng công nghệ thông tin thì dẫn đến.
Là các em sẽ mải mê vào những cái hoạt động đó.
Mà quên đi những cái kỹ năng, đặc biệt là trong đó có cả những kỹ năng về sinh tồn.
Hay kỹ năng tự bảo vệ bản thân mình.
Dẫn đến là cha mẹ thì không trang bị cho các con.
Cha mẹ lại để cho con vui chơi hay là sống cùng với những cái ông bố, những cái bà mẹ, những thầy cô mạng.
Chúng ta nói là ông bố bà mẹ thầy cô mạng bởi vì là các em cái thời gian lên mạng nó nhiều lắm.
Dẫn đến là các em không có được cái điều kiện để mà nhận thức được những cái rủi ro.
Những cái nguy hiểm mà các em sẽ gặp phải với cuộc sống.
Và vì thế khi các em được có cái điều kiện ra bên ngoài.
Nhìn thấy ao hồ thì thích, nhìn thấy bể bơi thì sẵn sàng lao xuống nước.
Và đặc biệt chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ đuối nước ở đây không chỉ xuất hiện ở những cái ao hồ sông ngòi đâu.
Mà ngay cả những bể bơi mà có đông người, trẻ em vẫn có thể bị đuối nước được.
Thì ở đây chính tỏ là cái câu chuyện những bậc cha mẹ chưa trang bị cho con em mình được các kỹ năng để sinh tồn.
Những cái đặc biệt là liên quan đến cái chuyện mà bơi lội.
Hơn nữa thì cái câu chuyện là cũng.
Liên quan đến việc là cha mẹ cũng không lường được những cái rủi ro đến với con em mình.
Khi mà gặp phải những cái kẻ mà có ý đồ xâm hại con em.
Và thường nghĩ rằng đó là câu chuyện của ai đó.
Cái câu chuyện của người khác thôi, không phải là của mình.
Và cộng thêm một cái câu chuyện trẻ em tiếp xúc quá nhiều những cái điều không hay trên internet.
Mà không có sự kiểm soát của bậc cha mẹ.
Thì nó làm cho trẻ em nó cũng trở nên dễ dàng hơn, tiếp cận hơn.
Để cho những kẻ xấu tiếp cận hơn.
Và như thế thì những cái nguy cơ về xâm hại tình dục.
Đối với trẻ em nó càng ngày gia tăng.
Nó có nguyên nhân là như vậy.
Rõ ràng là môi trường gia đình là môi trường cơ bản nhất để các con phát triển.
Và sự định hướng và giáo dục của cha mẹ là điều vô cùng quan trọng.
Nhưng rõ ràng là bảo vệ trẻ em.
Và đặc biệt là bảo vệ trẻ em trong cái thời điểm dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Thì cũng phải có trách nhiệm của các cơ quan chuyên trách.
Ý kiến của anh như thế nào?
Cái điều này thì chúng ta thấy rõ ràng.
Gia đình thì đương nhiên là phải có cái sự quan tâm.
Cũng như là các bậc cha mẹ cần phải dành cái thời gian nhiều hơn.
Để học kỹ năng về làm cha mẹ.
Cũng như là để hướng dẫn định hướng cho con có thể có được một cái hành vi tốt.
Khi mà tham gia vào cái môi trường mạng.
Nhưng bên cạnh đó chúng ta không thể không nói đến được.
Những cái cơ quan quản lý nhà nước.
Về trẻ em hay là những cái tổ chức xã hội.
Hay tổ chức như đoàn thanh niên hay hội phụ nữ.
Thì rõ ràng là nếu mà các tổ chức xã hội này.
Có nhiều những cái chương trình hành động.
Hay có những hoạt động thiết thực.
Để mà thu hút các em.
Để mà hỗ trợ cha mẹ.
Đặc biệt là liên quan đến những cái.
Kỹ năng làm cha mẹ trong cái bối cảnh dịch bệnh.
Hay bối cảnh giãn cách xã hội.
Thì tôi tin rằng là.
Các bậc cha mẹ sẽ có thêm nhận thức.
Sẽ có thêm cái kỹ năng để mà định hướng.
Để hỗ trợ cho con em mình vượt qua được.
Những cái khó khăn về mặt tâm lý.
Cũng như là những cái khó khăn liên quan đến.
Cái việc dịch bệnh hay là cái câu chuyện.
Mà hè đến mà không được ra bên ngoài.
Thì rõ ràng là những cái tổ chức.
Chính trị xã hội này.
Đặc biệt là những cơ quan bảo vệ trẻ em.
Thì cần phải có xây dựng những cái chương trình hành động cụ thể hơn.
Mà nó gắn với những cái điều kiện.
Cái bối cảnh thực tế hiện nay mà các em đang gặp phải.
Để từ đó có thể đưa ra được những cái giải pháp.
Tôi nghĩ rằng là nó sẽ khả thi.
Chứ còn chúng ta chỉ tuyên truyền không thôi.
Hay chúng ta đưa ra những cái quy định.
Hay là hình thức xử phạt.
Những cái tổ chức, những cá nhân này.
khi mà không thực hiện tốt cái trách nhiệm của mình thôi
Thì tôi nghĩ vẫn chưa đủ đâu.
Vâng, vậy thì qua đây anh có thể có những cái chia sẻ như thế nào?
Những cái tư vấn đối với các bậc phụ huynh.
Để có thể lựa chọn.
Hay là tạo ra.
Cái môi trường an toàn cho các con.
Trong cái môi trường dịch bệnh như thế này?
Dạ vâng, xã hội chúng ta luôn luôn thay đổi.
Cuộc sống chúng ta luôn luôn vận hành.
Và vì thế nếu chúng ta không học.
Thì không bao giờ chúng ta có thể.
Nhận thức được.
Và đáp ứng được cái sự thay đổi đó.
Và vì vậy các bậc cha mẹ cần phải thay đổi.
Thay đổi đầu tiên đó chính là thay đổi.
Nhận thức của mình về những nguy cơ.
Mà con em mình có thể gặp phải ở trên môi trường mạng.
Và qua đó.
Thì cha mẹ sẽ phải học cho mình.
Các kỹ năng làm cha mẹ trong cái bối cảnh mới.
Trong cái điều kiện mới, bởi vì.
Mẹ không thể nào mà dạy dỗ con bằng bản năng trước đây được.
Mà phải bằng kiến thức.
Phải bằng cái sự yêu thương.
Và bằng những hiểu biết của mình.
Về những cái điều kiện đã thay đổi, điều kiện.
những điều kiện về môi trường thay đổi như thế này
Tôi tin rằng nếu các bậc cha mẹ thay đổi.
Học cho mình các kỹ năng.
Để mà có thể tư vấn.
Có thể định hướng cũng như là.
Để điều chỉnh con em mình thay vì quát mắng.
Thay vì ngăn cấm thì tôi tin rằng là.
Trẻ em của chúng ta sẽ có được một mùa hè có ý nghĩa.
Đồng thời các em vẫn có thể phát triển được.
Một cách bình thường.
Về kể về mặt thể chất cũng như
Về mặt tâm lý trong cái điều kiện mà dịch bệnh.
Và giãn cách xã hội như thế này.
Tôi cho rằng đó là những phân tích và những tư vấn chia sẻ.
Mà qua những chia sẻ của anh.
Thì các bậc phụ huynh có thể có thêm.
Những cái lựa chọn, những cái suy nghĩ.
Để có thể giúp cho các con có một cái mùa hè.
Vui chơi an toàn.
Và sẽ có những môi trường phù hợp hơn trong thời gian tới.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay